tuy nhiên có nhiều bác sĩ cho rằng cáo buộc này cần phải được xem xét lại một cách kỹ càng
sau thông tin từ phía trung quốc bộ trưởng y tế canada gene yves douglas vào ngày mười bảy tháng một đã phản bác
tôi thấy đây là một quan điểm bất thường chắc chắn là không phù hợp với những gì mà chúng tôi đã làm ở cả trong nước và quốc tế
Tôi thấy đây là một quan điểm bất thường, chắc chắn là không phù hợp với những gì mà chúng tôi đã làm ở cả trong nước và quốc tế.
Nhiều chuyên gia y tế cho rằng giả thuyết về một kiện hàng có thể làm lây lan virus lại mâu thuẫn với những gì mà các nghiên cứu gần đây.
về khả năng tồn tại trên các bề mặt của virus gây COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ cho biết, các nghiên cứu cho thấy không phát hiện được virus tồn tại trong vòng vài phút đến vài giờ trên các bề mặt xốp như giấy.
Trong đó có một nghiên cứu được công bố trên tạp chí The Lancet vào hồi tháng 4 năm 2020 kết luận rằng.
Không có virus lây nhiễm nào có thể được phục hồi từ giấy in và giấy lụa sau 3 giờ.
Trước đó, Pang Xinghua, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Bắc Kinh nói.
Giới chức y tế không thể loại trừ khả năng bệnh nhân bị nhiễm bệnh do gói hàng từ nước ngoài mang virus.
Trung tâm này tuyên bố gói hàng trên đã được chuyển qua Mỹ trước khi đi đến Hồng Kông và sau cùng là đến Trung Quốc.
Như vậy, quý vị cũng có thể thấy rằng với những lập luận từ phía.
Canada và Mỹ đã cho thấy chúng ta không có cơ sở khoa học để kết luận thư từ Canada lây truyền Omicron cho Trung Quốc.
Còn tại Mỹ, các chuyên gia vừa tìm ra một điều kiện quan trọng để Omicron chấm dứt đại dịch. Theo đó, các chuyên gia cho rằng biến chủng Omicron được kỳ vọng là tín hiệu cho thấy thế giới sắp thoát khỏi đại dịch COVID-19. Tuy nhiên, điều này chỉ trở thành hiện.

Tháng kể từ khi được phát hiện lần đầu tiên tại châu Phi, biến chủng Omicron đang cho thấy khả năng trội hơn nhiều so với các chủng trước kia của SARS-CoV-2, nhưng gây ít triệu chứng nghiêm trọng hơn. Điều này đã làm dấy lên hy vọng đại dịch COVID-19 sắp chấm dứt, hay ít nhất là thế giới có thể sống chung với nó như một bệnh đặc hữu.
Tục trong cộng đồng nhưng không gây mối đe dọa đáng kể, không làm gián đoạn đời sống kinh tế xã hội. Ông Fauci nói, tuy nhiên điều này chỉ trở thành hiện thực nếu chúng ta không phải đối mặt với một biến chủng khác.
Có thể né được phản ứng miễn dịch của biến chủng trước đó. Chuyên gia này cho biết thêm, chúng ta may mắn là Omicron không có các đặc điểm giống như Delta, nhưng khi có quá nhiều người bị nhiễm bệnh, đó sẽ là một vấn đề đáng lo ngại. Câu hỏi hiện nay là.
cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại